Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa tổ chức thi hành quyết định khởi tố tạm giam.
Đối với Lê Văn Hóa, chú tại xã Quốc Thái, huyện An Phú về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét chỗ ở của Lê Văn Hóa, lực lượng chức năng đã thu giữ bình hút dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Với vai trò là đối tượng trung gian từ tháng 5 cho đến tháng 8 năm 2022.
Theo sự chỉ đạo của Nguyễn Tránh Thi, chú tại xã Quốc Thái, huyện An Phú.
Hóa đã nhiều lần nhận ma túy từ chỗ của Thi và Phan Mạnh Tường để đi giao cho các con nghiện trên địa bàn.
Để được thi cho ma túy sử dụng và trả tiền công từ 2 triệu cho tới 3 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Tránh Thi về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng đồng phạm là Phan Mạnh Tường cũng ra đầu thú ngay sau đó.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra.